Thưa quý vị, tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông vẫn đang diễn biến phức tạp.
Theo thống kê của Bộ Công an, chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm đã phát hiện và xử lý hơn 850 trường hợp dương tính với ma túy.
Gần 104.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn và hơn 140.000 trường hợp chạy quá tốc độ quy định.
Và để giải quyết tình trạng này thì đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng đã đề xuất nhiều kiến nghị.
Trong đó kiến nghị chính phủ chỉ đạo lực lượng chức năng nâng cao chất lượng đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Đưa nội dung lái xe trên đường cao tốc vào chương trình đào tạo lái xe ô tô.
Hiện đề xuất này nhận được sự quan tâm của dư luận cũng như là của cư dân mạng.
Ủng hộ có, song cũng có ý kiến bày tỏ sự băn khoăn.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi nội dung này trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay.
Nghiên cứu đánh giá từ thực tiễn, có nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra trên cao tốc.
Mà nguyên nhân là người lái mới chưa nắm rõ quy định khi đi trên cao tốc.
Do đó, nhiều ý kiến cho rằng việc đưa nội dung đào tạo sát hạch lái xe trên đường cao tốc là rất cần thiết.
Bởi việc được thực hành lái xe trên loại hình đường cao tốc có nhiều điều kiện đặc thù và yêu cầu riêng.
Sẽ giúp người lái xe có thêm kỹ năng thực tế và cũng tránh gây ra những vụ tai nạn có thể dẫn tới thiệt hại lớn.
Hiện các tuyến cao tốc đã dần hình thành ở khắp cả nước, giúp người dân đi lại nhanh chóng hơn.
Thế nhưng không phải ai cũng làm chủ được tay lái.
Khi chuyển làn vào cao tốc.
Đề xuất hay, ở nước ngoài họ bắt buộc có những tiết học lái xe trên cao tốc.
Tập lái xe trên cao tốc là một phần không thể thiếu.
Mong sớm triển khai để khi cấp bằng lái, học viên sẽ có được kiến thức và kinh nghiệm vững chắc khi lái xe trên cao tốc.
Tôi thi bằng lái ô tô năm 2007.
Lúc đó tại Việt Nam vẫn chưa có nhiều đường cao tốc như hiện nay.
Mỗi lần lái xe lên đường cao tốc tôi cảm thấy rất hồi hộp.
Do trong quá trình học không có điều kiện đi lên loại đường này.
đứng ở góc độ đường cao tốc
Đào tạo, trung tâm sẵn sàng ủng hộ điều này.
Ngoài việc học các tình huống ở điều kiện địa hình giao thông thông thường.
Thì học viên có thể tiếp cận và tìm hiểu kỹ hơn việc lái xe trên cao tốc.
Giúp nâng cao chất lượng đào tạo.
Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến khác của cư dân mạng xung quanh đề xuất này.
Nếu học cho đủ thì đúng là cần bổ sung nhiều chứ không riêng gì chạy trên cao tốc.
Thi lý thuyết thì đã được dạy học thuộc để thi, chứ thực ra nhiều câu hỏi vẫn mơ hồ.
Thực hành thì cũng chỉ được dạy để đỗ trong hình, chứ ra đường vẫn phải tự thân vận động.
Cao tốc là đường chạy xe có tốc độ cao.
Với những người đang tập lái chưa có kỹ năng, tinh thần chưa vững, không thể chạy tốc độ cao được.
Hiện giáo trình đào tạo lái xe đã có một chương về đào tạo lái xe trên đường cao tốc.
Trong đó có đề cập rõ việc người lái xe vào ra phải xử lý như thế nào.
Truyền làn, xử lý tình huống trên cao tốc.
Và sắp tới đây, theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Các trung tâm đào tạo trang bị phần mềm mô phỏng các tình huống giao thông để sát hạch lái xe.
Trong đó có khá nhiều bài học hướng dẫn học lái xe trên đường cao tốc.
Lái xe là việc không đơn giản.
Nếu không được đào tạo tốt, khi để xảy ra tai nạn sẽ ảnh hưởng đến không chỉ tính mạng của chính bản thân.
Mà còn liên quan đến người khác.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng những quy định càng chặt chẽ, càng khó.
Thì việc cấp giấy phép lái xe cho đúng người, đúng đối tượng càng được siết chặt.
Một bộ phận tài xế ở Việt Nam có ý thức kém và có phần không nhỏ là không hiểu luật khi tham gia giao thông.
Việc sở hữu ô tô ngày càng nhiều và ngày càng tiếp cận nhiều hơn với hạ tầng giao thông hiện đại.
Thì giáo trình đào tạo lái xe cũng phải thay đổi cho phù hợp.
Nội dung này nên được đưa vào cuối chương trình đào tạo cấp bằng.
Khi học viên đã có kiến thức và thực hành lái xe trên đường trường.
Và trước mắt có thể xây dựng bài thực hành trên mô hình cabin.
Để học viên làm quen với việc giữ khoảng cách.
cách giữ lái xe trên đường trường
Và chuyển làn an toàn.
Tôi nghĩ rằng đến lúc cần nghiêm túc lại việc dạy và học lái xe cũng như sát hạch.
Ví dụ cho học lý thuyết trong vòng 6 tháng, đạt điểm lý thuyết thì chuyển qua học thực hành.
Sau khi thi đậu thực hành thì phải có ít nhất 60 giờ chạy trong nội ô đông đúc.
Giờ chạy quốc lộ đường trường, 60 giờ chạy cao tốc.
Đủ số giờ thì mới cấp bằng chính thức.
Và lúc này, trường dạy lái và giáo viên dạy lái mới hết trách nhiệm với học viên.
Quan điểm suy nghĩ của bạn.
Xung quanh việc đưa nội dung lái xe trên đường cao tốc vào chương trình đào tạo lái xe ô tô như thế nào?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage truyền hình Công an Nhân dân.